Tại làng Nesterovo, quận Ramensk vừa xảy ra một vụ cháy lớn tại một khu nhà kính trồng rau và hoa tulip.
Vụ cháy đã làm ít nhất 8 người thiệt mạng, một người bị thương.
Theo thông tin từ cơ quan chức năng địa phương, vụ cháy xảy ra vào lúc 5 giờ 7 phút và đã thiêu rụi cả khu nhà có diện tích 240 m2.
Là nơi sinh sống của các công nhân đang làm việc tại khu trồng trọt.
Nhận được tin báo, các nhân viên cứu hỏa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường và dập tắt hoàn toàn đám cháy vào lúc 13 h 53 phút cùng ngày.
Bộ các tình trạng khẩn cấp Nga cho biết, tại thời điểm đơn vị chữa cháy đầu tiên có mặt tại hiện trường, toàn bộ khu nhà khung sắt đã bị bao phủ bởi ngọn lửa.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành xác nhận danh tính của các nạn nhân bị thiệt mạng.
Ngay sau khi được tin vụ việc xảy ra, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đã kịp thời nắm bắt tình hình qua các đầu mối thông tin.
Đại sứ quán cũng đã cử các cán bộ tới hiện trường gặp và làm việc với đại diện cơ quan chức năng tại địa phương.
Theo thông tin ban đầu từ Đại sứ quán, trong số 8 người chết có nhiều khả năng có người Việt Nam, nhưng hiện vẫn chưa xác định được cụ thể.
Nam Đông, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.